Liên quan đến việc bộ sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1 của Bộ Cánh Diều gây nhiều bức xúc trong dư luận.
Nhà xuất bản Trường Đại học Sư phạm Tp Hcm vừa công khai tài liệu điều chỉnh và bổ sung ngữ liệu bộ sách giáo khoa này để xin ý kiến góp ý.
Tài liệu này được đăng tải trên trang lưu trữ phiên bản điện tử các cuốn trong bộ sách Cánh Diều lớp 1.
Tài liệu gồm 12 trang với hai nội dung chính, bao gồm giới thiệu một số ngữ liệu để giáo viên có thể sử dụng.
Thay thế các bài đọc chưa phù hợp, hướng dẫn điều chỉnh một số từ ngữ trong bài.
Trong tài liệu điều chỉnh thì đưa ra 11 bài đọc bổ sung cho 11 bài bị cho là không phù hợp.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu chỉnh sửa bổ sung cũng như là nhiều điều chỉnh liên quan đến từ ngữ trong các bài học.
Theo kế hoạch, hội đồng thẩm định sẽ thẩm định lần cuối vào ngày 21 tháng 11 sau khi có ý kiến của các giáo viên gửi về.
Và dự kiến là trước ngày 30 tháng 11 thì nhà xuất bản có trách nhiệm hoàn thiện và gửi miễn phí về địa phương để bổ sung tài liệu này cho học sinh.